Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày qua, các trường đại học vừa học tập trung trở lại.
Đã phát hiện nhiều F là sinh viên, giảng viên. Tuy nhiên, các trường đều đã có phương án xử lý.
Tiến sĩ Võ Văn Tuấn, Phó Hiệu trưởng trường Đại học Văn Lang cho hay, trường vừa dạy học trực tiếp.
Trở lại hơn tuần này mà có nhiều sinh viên mắc COVID-19, số liệu chưa thống kê được.
Còn theo ghi nhận của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp hcm, trường cũng có 4 trường hợp F.
Tham gia học thí nghiệm thực hành. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Thịnh, phụ trách trường cho biết.
Nhà trường đã kịp thời phát hiện và cho các em cách ly ngay, cũng như kiểm soát với các trường hợp F1.
Theo đúng quy định của thành phố về xử lý khi có trường hợp f.
Cũng theo ông Thịnh, từ đầu tuần sau, nhà trường sẽ bắt đầu cho học các môn lý thuyết trực tiếp.
Tuy nhiên, để đảm bảo phân bổ số lượng sinh viên không tập trung tại một thời điểm.
Trường đã giao cho các khoa giả soát và khảo sát việc học trực tiếp.
Tùy tình hình của từng lớp mà có thể học trực tiếp hoặc online.
Bên cạnh đó, trường cũng đưa ra kịch bản xử lý với các trường hợp giảng viên.
Sinh viên là F0, F1 để tránh tình trạng bị động.
Nhiều giảng viên trường Đại học Văn Lang bày tỏ lo lắng trước tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt nhiều F là sinh viên được ghi nhận trong những ngày qua.
Về việc này, ông Võ Văn Tuấn cho hay trường sẽ sớm có quy định.
Cụ thể. Theo đó, sinh viên F0 ở nhà, lớp vẫn học bình thường.
Các bạn nào F1 lo lắng cũng có thể học online, còn giảng viên F0 thì ở nhà dạy online.
Trong tình hình dịch bệnh khó lường như hiện nay và tính cấp thiết của việc mở cửa trường học.
Việc các trường chuẩn bị cơ sở vật chất cho khả năng vận hành lớp học song song.
Cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến là vô cùng quan trọng.
Thạc sĩ Nguyễn Trần Ngọc Phương, Phó trưởng phòng truyền thông Trường Đại học Công nghệ Tp Hcm cho hay.
Mặc dù tổ chức dạy học trực tiếp nhưng lớp học vẫn được tổ chức và trang bị các tiện ích.
Công nghệ để lớp học có thể vận hành song song, vừa trực tiếp cũng vừa trực tuyến trong trường hợp cần thiết.